Ý kiến của các nhà khoa học là một kênh vô cùng quan trọng để hình thành tư duy nhằm đổi mới văn kiện áp dụng cho giai đoạn mới.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã nhận định như vậy tại hội nghị các nhà khoa học đóng góp ý kiến cho Tiểu ban Kinh tế Xã hội.
Đại hội đại biểu toàn quốc lần thứ 13 của Đảng diễn ra vào chiều nay.
Đề nghị đánh giá kỹ hơn về các vấn đề xã hội, Thủ tướng cho rằng xã hội Việt Nam hiện nay cơ bản là rất tốt.
Nhưng còn tiềm ẩn nhiều nguy cơ, nhưng những nguy cơ tụt hậu vẫn đang hiện hữu.
Chúng ta không tự vươn lên, không một khát vọng dân tộc để mà xây dựng đất nước.
Chúng ta sẽ tụt hậu so với thế giới, so với xung quanh chúng ta.
Đó là trách nhiệm của Đảng ta, của dân tộc chúng ta.
Mà dân tộc ta bao giờ cũng vươn lên một khát vọng rất rất lớn trong phát triển.
Truyền thống của chúng ta là như thế, đất nước chúng ta là như thế.
Và chúng ta tin rằng chúng ta sẽ vượt qua những cái điểm ngăn trở này để đưa đất nước phát triển thời gian đến.
Về thực trạng kinh tế xã hội, qua các ý kiến phát biểu, Thủ tướng nhìn nhận.
Gam màu sáng vẫn là phổ biến chủ đạo, mặc dù vẫn còn những đốm đen nguy hại.
Và mong các nhà khoa học góp ý làm sao để nhân những điểm sáng này lên.
Nhiều thông tin của các nhà khoa học đã đưa ra lối ra cho phát triển.
Thủ tướng đề nghị ngoài kinh tế thì cần phải phát triển cả khoa học công nghệ.
Khơi dậy tiềm năng con người để có động lực phát triển.
Thủ tướng đánh giá các ý kiến nêu ra tại hội nghị hôm nay có thông tin mới, sát thực tế.
Chỉ ra nhiều vấn đề bức xúc, nhiều định hướng tháo gỡ, đặc biệt là lối ra cho phát triển.
Tiểu ban cũng sẽ tiếp tục mời các nhà khoa học góp ý trong quá trình xây dựng văn kiện.